Trong bối cảnh số ca mắc và tử vong đều giảm mạnh, vào chiều 6 tháng 4, Hà Nội đã kiến nghị sửa đổi quy định phòng dịch COVID-19.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà, trong bối cảnh mới, một số quy định phòng chống dịch đã không còn phù hợp thực tiễn.
Vì vậy, Sở đã báo cáo UBND kiến nghị Bộ Y tế sửa đổi một số quy định và hiện đang đợi văn bản chính thức của Bộ Y tế.
Thông tin được lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội nêu ra vào chiều ngày 6 tháng 4 trong phiên họp giao ban trực tuyến Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 với các quận, huyện, thị xã.
Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết tuần qua, trung bình Hà Nội ghi nhận 6.961 ca bệnh một ngày, giảm 36% so với kỳ báo cáo trước, trung bình 10.548 ca bệnh một ngày.
Cộng dồn đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 1.508.429 ca mắc, 1.388 trường hợp tử vong, chiếm
3 tuần liên tiếp vừa qua, ghi nhận tình hình dịch giảm nhanh chóng cả ở số mắc, số chuyển nặng và số tử vong.
Theo lãnh đạo Sở Y tế, đây là thành quả của chiến lược đúng đắn, quyết liệt, hiệu quả ở tất cả các cấp, các ngành.
Phó Chủ tịch UBND tp Chử Xuân Dũng nhấn mạnh, trong những ngày vừa qua, các ca bệnh, ca bệnh nặng và số ca tử vong tiếp tục giảm mạnh.
Đây là con số đáng ghi nhận. Mặc dù các hoạt động cơ bản đã được mở cửa trở lại trong trạng thái bình thường mới, song biến chủng của SARS-CoV-2 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Thống nhất các ý kiến, ông Chử Xuân Dũng tiếp tục yêu cầu ban chỉ đạo các địa phương duy trì, thực hiện nghiêm tổ chức thực hiện phòng chống dịch theo chỉ đạo của Trung ương và thành phố, từ công tác truyền thông, điều trị, kiểm tra, giám sát.
Tiếp tục duy trì phương châm 4 tại chỗ theo phân cấp, song cần linh hoạt trong thực hiện.
Trong đó, đối với các đơn vị thu dung tại cơ sở không còn bệnh nhân, Phó Chủ tịch Chử Xuân Dũng chỉ đạo phải linh hoạt thu hẹp đầu mối, thu hẹp quy mô nhưng luôn sẵn sàng hoạt động trở lại, phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Liên quan đến vấn đề giáo dục, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội đánh giá, trong ngày đầu tiên, tỷ lệ học sinh đi học trở lại rất tích cực.
Số học sinh tiểu học đi học trực tiếp đạt 75,3%, số học sinh trung học cơ sở đạt 93,18%. Đây cũng là mong muốn của đông đảo phụ huynh và học sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo, các nhà trường phải tiếp tục rà soát các điều kiện về cơ sở vật chất, đội ngũ triển khai nghiêm công tác an toàn phòng chống dịch, chú trọng tổ chức bữa ăn bán trú tại nhà trường, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho học sinh và phụ huynh.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với nhà trường, gia đình học sinh tăng cường nắm chắc diễn biến tâm lý lứa tuổi, tư vấn kịp thời, có biện pháp củng cố kiến thức đi học trở lại.

Các công tác mở cửa trường học, dịch vụ và tiêm vaccine đều nhận về những kết quả tốt.
Do đó, việc sửa đổi quy định phòng chống dịch là cần thiết để người dân có thể nhẹ người hơn và sống chung thích ứng, an toàn với dịch bệnh.
Theo bà Hà, mặc dù dịch đã được kiểm soát nhưng chúng ta không thể lơ là, chủ quan vì số ca mắc giảm nhưng vẫn ở mức cao.
Học sinh, sinh viên quay trở lại trường học, các hoạt động dịch vụ, du lịch trở lại bình thường là những điều kiện để dịch bệnh lây lan.
Có thể Hà Nội sẽ xuất hiện một số biến chủng mới, cho nên vẫn phải cần tiếp tục giám sát tình hình dịch bệnh.
Hiện nay trên thế giới đã ghi nhận nhiều biến thể mới của COVID-19, trong đó có các biến thể tái tổ hợp từ biến chủng Delta và Omicron.
Hôm ngày 2 tháng 4, Thái Lan đã ghi nhận các ca nhiễm đầu tiên liên quan đến những biến thể mới này, do đó không có gì đảm bảo chúng sẽ không xuất hiện tại Việt Nam.
Giới khoa học mặc dù chưa xác nhận khả năng nguy hiểm của biến thể mới, song chúng ta không nên chủ quan.
Bởi sự xuất hiện của các biến thể này có thể là tiền đề cho virus corona tiến hóa thành chủng mới.
Như vậy, cảnh báo của Giám đốc Sở Y tế Hà Nội hoàn toàn có cơ sở. Chúng ta cần cảnh giác và theo dõi tình hình dịch bệnh chặt chẽ.
Từ đó chuẩn bị sẵn sàng công tác đối phó nếu diễn biến xấu xảy ra.
Thưa quý vị, thời gian bùng phát dịch vừa qua đã khiến nhiều dịch vụ như là quán karaoke, massage, quán bar và trò chơi điện tử.
Tại Hà Nội phải ngừng hoạt động vô thời hạn, khiến nhiều chủ quán lo lắng, đứng ngồi không yên.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố ban hành văn bản số 1011 UBND KGVX về việc điều chỉnh một số biện pháp.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong tình hình mới trên địa bàn thành phố.
Trong đó cho phép các dịch vụ này được mở cửa hoạt động trở lại.
Căn cứ vào tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố, UBND thành phố yêu cầu các sở ban ngành.
Các đơn vị tổ chức và người dân trên địa bàn thành phố thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Yêu cầu các sở ngành, cơ sở kinh doanh dịch vụ, người dân thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Trong đó thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang và khử khuẩn và các biện pháp phòng chống dịch của chính phủ.
Các bộ ngành trung ương, thành phố, các cơ quan đơn vị thường xuyên tự đánh giá nguy cơ.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Thành phố tiếp tục thực hiện các nội dung về phòng chống dịch theo nội dung tại công văn của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc triển khai thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và mở cửa lại các hoạt động du lịch trong tình hình mới trên địa bàn thành phố.
Đáng chú ý, đối với các loại hình kinh doanh dịch vụ như karaoke, massage, quán bar, trò chơi điện tử.
Internet hoạt động trở lại từ giờ ngày 8 tháng 4 năm 2022, nhưng phải đảm bảo các điều kiện theo quy định.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo hướng dẫn của cơ quan y tế và các quy định liên quan.
Khuyên cáo khách hàng khi có các biểu hiện nghi ngờ như là ho, sốt, khó thở, mất vị giác.
Không sử dụng dịch vụ và tham gia các hoạt động tại các địa điểm trên.
Cần đến các cơ sở y tế để được tư vấn và hướng dẫn.
Ubnd tp giao.
Các sở ngành thành phố, văn hóa và thể thao, lao động thương binh và xã hội, công thương, công an thành phố.
Căn cứ chức năng nhiệm vụ quản lý nhà nước về nội dung chuyên ngành hướng dẫn.
Tổ chức các hoạt động nêu trên đảm bảo đúng quy định.
Tăng cường công tác kiểm tra xử lý các vi phạm phòng chống dịch covid mười chín.
Đây hẳn là một tin rất đáng mừng cho các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ này phải không ạ?
Và trước tình hình dịch bệnh tại Hà Nội đã hạ nhiệt nhiều ngày.
Chúng tôi rất là hy vọng quý vị có thể mở cửa kinh doanh thật là suôn sẻ.
Mau chóng vượt qua được khó khăn, khôi phục lại cuộc sống trước đó.
Quý vị hãy ghi nhớ và đảm bảo đúng các quy định của pháp luật và an toàn phòng chống dịch COVID-19 khi mở cửa.
Để đảm bảo sức khỏe bản thân, nhân viên cũng như khách hàng và duy trì tốt trạng thái mở cửa lâu dài.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine cho trẻ.
Ngày 9 tháng 4 tới, gần 1 triệu liều vaccine COVID-19 đầu tiên dành cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi sẽ về đến Việt Nam.
Công tác tiêm chủng sẽ được triển khai ngay sau đó khi việc kiểm định vaccine hoàn thành.
Gần 1 triệu liều vaccine cho trẻ 5 đến 11 tuổi về đến Việt Nam vào ngày 9 tháng 4 này là do chính phủ Úc tài trợ.
Đây là lô đầu tiên trong số vaccine tiêm cho trẻ ở độ tuổi 5 đến dưới 12 tuổi của Việt Nam.
Sau đó vài ngày, công tác tiêm chủng sẽ được triển khai trước tiên cho trẻ khối tuổi lớp 6.
Dự kiến lô vaccine thứ hai sẽ về vào khoảng ngày 12 đến 13 tháng 4 và lô thứ ba sẽ về trước ngày 18 tháng 4.
Trước đó, Bộ Y tế thông tin có hai loại vaccine là vaccine Moderna.
Và vaccine Pfizer sẽ tiêm cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tuy nhiên, về liều tiêm mỗi mũi của hai loại vaccine khác nhau, lứa tuổi tiêm cũng có sự khác biệt.
Để chuẩn bị tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ Y tế đã ban hành văn bản chỉ đạo, hướng dẫn các tỉnh, thành phố về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ ở độ tuổi này.
Đề nghị địa phương, đơn vị khẩn trương xây dựng kế hoạch.
Báo cáo ubnd ban hành kế hoạch triển khai tại địa phương và hướng dẫn phổ biến cho các cơ sở y tế.
Tích cực chuẩn bị để sớm triển khai vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Sẵn sàng nhân lực và cơ sở vật chất, chuẩn bị đủ điều kiện tiêm chủng để có thể đưa vaccine vào sử dụng ngay sau khi tiếp nhận vaccine.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động đến các phụ huynh để hiểu đúng về nguy cơ khi mắc bệnh.
Lợi ích của vaccine để người dân đưa trẻ trong độ tuổi này tham gia tiêm chủng đầy đủ.
Trước đó, phát biểu tại phiên họp của Thường trực Chính phủ với Ủy ban nhân dân các tỉnh thành.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong quý 2 năm 2022 là tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi và tiêm vét cho nhóm 12 đến 17 tuổi.
Hiện nhóm 5 đến dưới 12 tuổi là nhóm dễ cảm nhiễm với COVID-19 nhất do chưa tiêm vaccine.
Thời gian qua, khoảng 20% trẻ trong độ tuổi này đã mắc COVID-19.